Thưa quý vị, mỗi khi hè đến, đuối nước lại trở thành nỗi ám ảnh của nhiều gia đình.
Chỉ trong vài tháng hè đầu năm nay, hàng chục vụ đuối nước đã xảy ra.
Có những vụ thương tâm đến mức cùng lúc có đến 2, 3 trẻ em thiệt mạng.
Lo ngại hơn nữa khi mà hiện nay thói quen bơi lội của người dân tại các bãi tắm tự phát.
Đang trở nên rất phổ biến, bất chấp nguy hiểm và những cảnh báo từ cơ quan chức năng.
Sau đây là một số chia sẻ của cư dân mạng về nguy cơ đuối nước mùa hè.
Một bãi tắm tự phát ven sông Hồng thuộc địa bàn phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Mặc dù lực lượng chức năng đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm, cấm bơi.
Thế nhưng cảnh báo này dường như đã bị người dân phớt lờ.
Chia sẻ những hình ảnh này, cư dân mạng thể hiện sự lo ngại và cho rằng.
Tình trạng người dân bơi lội ở các bãi tắm tự phát như thế này đã trở nên rất quen thuộc nhiều năm trở lại đây.
Bất chấp nguy hiểm đến tính mạng, trong đó có cả trẻ em.
Nguy hiểm lắm mọi người ơi, đuối nước rồi thì ân hận muộn màng, nỗi đau cho người ở lại đó.
Không nói trước được, mới hôm qua đứa em tôi 1m75 biết bơi mà bị rơi vào vùng xoáy, vùng vẫy không thoát được.
May có bạn trên bờ trông thấy lao xuống cứu.
Đừng vì một chút ham vui mà bất chấp tính mạng của bản thân và người thân như vậy.
Chỉ đến khi có tai nạn thực sự xảy ra thì mọi người mới biết sợ hay sao?
Nhiều trẻ em vậy, các bậc phụ huynh nghĩ gì không? Có cả những em còn không mang cả áo phao, quá chủ quan và nguy hiểm.
Hàng trăm người dân mang phao ra tắm ở sông Đà, khu vực hạ du đập thủy điện Hòa Bình.
Mặc dù lực lượng chức năng liên tục cảnh báo nguy hiểm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng chính quyền địa phương, các lực lượng chức năng phải có những biện pháp mạnh tay hơn để xử lý tình trạng này.
Chứ không chỉ dừng lại ở việc tuyên truyền nhắc nhở.
Đáng lo hơn.
Cũng có những ý kiến bình luận của cư dân mạng cho rằng bơi ở đâu không quan trọng, miễn là có mặc áo phao.
Bên thủy điện cảm thấy khi bà con xuống tắm không an toàn nên nhắc nhở thì hãy chấp hành vì tính mạng mình.
Khi chết đuối thì đổ lỗi cho đơn vị quản lý khai thác, do chính quyền địa phương.
Muôn nghìn lý do của sự vô ý thức.
Cấm là cấm, không có chuyện thích được.
Đã có vụ mấy trẻ.
Bị chết đuối mấy năm trước mà vẫn không sợ.
Cư dân mạng cũng chia sẻ thông tin về các vụ đuối nước thương tâm xảy ra trong những ngày vừa qua.
Như một lời cảnh báo về tình trạng gia tăng đuối nước dịp cao điểm hè.
Ngày 17 tháng 6, Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra hai vụ đuối nước khiến hai du khách thiệt mạng tại biển Trà Cổ.
Trước đó, ngày 16 tháng 6 tại bãi sông Dâu, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Ông cháu trong một gia đình.
Đã đuối nước thương tâm khi tắm sông.
Tại xã Ngũ Lạc, huyện Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh cách đây ít ngày.
Nhóm bốn em nhỏ rủ nhau đi tắm ở hồ nước gần nhà.
Ba em bị đuối nước tử vong, trong đó có hai bé là anh em ruột.
Mỗi năm Việt Nam có trên 2.000 trẻ em bị đuối nước.
Cư dân mạng cho rằng đuối nước đã không còn là câu chuyện của riêng gia đình nào.
Các địa phương, các cơ quan chức năng cần có những giải pháp cụ thể.
Để nâng cao nhận thức của người dân về phòng chống đuối nước.
Trong đó cần đặc biệt quan tâm tới.
Đối tượng là trẻ em. Đau xót khi có những trường hợp nhiều trẻ cùng bị tử vong.
Nhiều trẻ trong một gia đình cùng bị đuối nước.
Câu nói giá như bây giờ đã muộn.
Ở vùng nông thôn nhiều ao hồ sông suối.
Trẻ em vẫn có thói quen vui chơi rủ nhau bơi lội, không có người trông coi.
Tai nạn thương tích bởi thế năm nào cũng xảy ra.
Cần đẩy nhanh và thiết thực.
Hơn chương trình phổ cập bơi cho học sinh trong các nhà trường.
Giải pháp đầu tiên vẫn phải là nâng cao ý thức và kỹ năng phòng tránh.
Cư dân mạng cũng chia sẻ hình ảnh về những lớp học bơi miễn phí.
Được lực lượng công an tổ chức để dạy bơi cho các em nhỏ.
Có hoàn cảnh khó khăn ở khu vực nông thôn.
Đây là những việc làm rất ý nghĩa cần được lan tỏa nhân rộng.
Để ngày một nhiều hơn các em nhỏ được trang bị kỹ năng phòng tránh.
Tai nạn thương tích đuối nước để các em có nhiều trải nghiệm bổ ích và một mùa hè.